các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác y tế năm 2022.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tựu.
Mà ngành y tế đã đạt được trong năm 2021 vừa qua.
Theo Thủ tướng, dịch bệnh tạo ra thách thức lớn, song ngành y tế đã thể hiện rõ ý chí, bản lĩnh, năng lực, phẩm chất, truyền thống tốt đẹp cao cả của mình.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ ra nhiều tồn tại hạn chế của ngành y tế thời gian qua.
Và yêu cầu bộ phải quyết liệt hành động ngay để khắc phục trong thời gian tới.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý về quản lý nhà nước trong phòng chống dịch.
Nhất là trong mua sắm trang thiết bị vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Về nhiệm vụ của ngành y tế năm 2022 và thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu ngành tiếp tục kiên trì, kiên quyết thực hiện mục tiêu bảo vệ sức khỏe của người dân là trên hết, trước hết.
Nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 vẫn là trọng tâm.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế phải triển khai nhất quán quy định về thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và xây dựng hệ thống theo dõi đánh giá.
Tổng kết những kinh nghiệm quý, bài học hay, cách làm hiệu quả.
Khẩn trương nghiên cứu sửa đổi quy định về phòng chống dịch phù hợp tình hình và mức độ bao phủ vaccine.
Thủ tướng yêu cầu cần tăng cường thanh tra kiểm tra trong lĩnh vực y tế.
Và khen thưởng kỷ luật kịp thời.
Xử lý nghiêm các vi phạm.
Chú trọng phòng ngừa tiêu cực tham nhũng, lợi ích nhóm.
Không để con sâu làm dầu nồi canh.
Người đứng đầu chính phủ cũng lưu ý.
Vừa qua, đội ngũ cán bộ y tế, cả người làm công tác quản lý.
Và nhất là các y bác sĩ, thầy thuốc, người lao động của ngành.
Trong cuộc chiến chống dịch chịu nhiều áp lực.
Do đó, ngành y tế phải quan tâm hơn nữa.
Có các biện pháp hỗ trợ, tư vấn cả về tâm lý.
Và có cơ chế chính sách động viên khen thưởng kịp thời.